Chiều qua ngày 18 tháng 1, theo giờ địa phương, đoàn đại biểu cấp cao của chính phủ do Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dẫn đầu.
Đã bắt đầu tham dự các hoạt động tại Hội nghị thường niên Diễn đàn Kinh tế Thế giới lần thứ 47 tại thành phố Davos, Thụy Sĩ.
Thủ tướng Chính phủ đã có các cuộc hội kiến với Thủ tướng Áo Christian Kern.
Làm việc với Chủ tịch Diễn đàn Kinh tế Thế giới Klaus Schwab, Chủ tịch Ngân hàng Phát triển châu Á ADB Takehiko Nakao.
Chủ tịch tập đoàn Microsoft Bradford Smith dự buổi đối thoại với một số tập đoàn lớn và gặp gỡ các hãng thông tấn báo chí hàng đầu.
Tại cuộc hội kiến với Thủ tướng Áo Christian Kern, hai thủ tướng đánh giá quan hệ hai nước phát triển tốt đẹp.
Nhất trí triển khai các hoạt động kỷ niệm 45 năm năm thiết lập quan hệ ngoại giao trong năm hai nghìn hai mươi.
Sớm họp Ủy ban Liên chính phủ về hợp tác kinh tế và thương mại.
Thủ tướng đề nghị Áo công nhận quy chế kinh tế thị trường cho Việt Nam, thúc đẩy EU sớm ký chính thức.
Và phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA.
Ủng hộ Việt Nam ứng cử Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ hai nghìn.
Tại cuộc gặp và làm việc với Chủ tịch Diễn đàn Kinh tế Thế giới Klaus Schwab.
Thủ tướng Chính phủ đề nghị WEF duy trì tổ chức hội nghị WEF Mekong.
Hỗ trợ Việt Nam kết nối với các tập đoàn và chuyên gia hàng đầu của WEF.
Tư vấn chính sách trong lĩnh vực năng lực.
Tranh quốc gia, phát triển nông nghiệp công nghệ cao.
Sau buổi gặp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng với Chủ tịch Klaus Schwab.
Đã dự lễ ký thỏa thuận hợp tác giữa Việt Nam và Diễn đàn Kinh tế Thế giới.
Về phát triển nền kinh tế Việt Nam tự cường trước tương lai.
Tại cuộc gặp Chủ tịch Ngân hàng Phát triển châu Á ADB Takehiko Nakao.
Hai bên nhất trí thúc đẩy triển khai các dự án cơ sở hạ tầng.
Chống biến đổi khí hậu, hỗ trợ tái cơ cấu kinh tế.
Giảm nghèo trong giai đoạn 2016-2020, phối hợp với các nước GMS.
Chuẩn bị tốt cho hội nghị thượng đỉnh hợp tác tiểu vùng Mekong mở rộng GMS.
Lần thứ sáu tại Việt Nam.
Thủ tướng Chính phủ đã mời ông chủ tịch và lãnh đạo ADB.
Tham dự tuần lễ cấp cao APEC vào tháng 11 năm 2017 tại Đà Nẵng.
Và các hội nghị liên quan của APEC trong năm 2017 ở Việt Nam.
ADB mong muốn hợp tác chiến lược lâu dài với Việt Nam.
Cam kết Việt Nam không phải trả nợ nhanh và kéo dài cấp tín dụng ưu đãi.
Với lãi suất thấp cho Việt Nam đến năm hai nghìn hai mươi.
Hỗ trợ Việt Nam triển khai các dự án trong khuôn khổ hợp tác GMS.
Tại cuộc gặp Chủ tịch tập đoàn Microsoft Brad Smith.
Thủ tướng Chính phủ đề nghị tập đoàn Microsoft tiếp tục đầu tư vào Việt Nam.
Gắn với chuyển giao công nghệ cao, mời ông chủ tịch tập đoàn.
Tham dự hội nghị thượng đỉnh doanh nghiệp APEC vào tháng 11 năm 2017 tại Đà Nẵng.
Tập đoàn Microsoft mong muốn tăng cường hợp tác với Việt Nam.
Trong lĩnh vực an ninh mạng, đào tạo nguồn nhân lực, phát triển công nghiệp phần mềm.
Trong khuôn khổ chuyến công tác tham dự hội nghị thường niên lần thứ 47.
Diễn đàn Kinh tế Thế giới tại Davos, Thụy Sĩ, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Đã tiếp Chủ tịch Viện Nghiên cứu Malik Thụy Sĩ, ông Fred Moon Malik.
Thủ tướng Chính phủ đề nghị giáo sư Fred Moon Malik và Viện Malik.
Tiếp tục triển khai hiệu quả các thỏa thuận hợp tác với Việt Nam.
Quan tâm chia sẻ kinh nghiệm, kiến thức và nâng cao năng lực quản lý.
Kỹ năng quản trị hiện đại cho cán bộ các bộ ngành và địa phương của Việt Nam.
Chủ tịch Viện Nghiên cứu Malik, ông Fred Moon Malik đã thông báo với Thủ tướng.
Các hoạt động hợp tác của viện tại Việt Nam, đồng thời mong muốn thúc đẩy triển khai.
Các chương trình, dự án hợp tác với các bộ, ngành và viện nghiên cứu của Việt Nam.